Liên quan đến vụ va chạm giữa hai tàu hàng và tàu cá trên vùng biển phía nam đảo Bạch Long Vĩ.
Thành phố Hải Phòng. Sáng nay, tàu SIR 411 đã đưa thi thể của hai ngư dân về đất liền.
Ngay sau khi tàu cứu hộ SAR 411 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Vào đất liền, cơ quan chức năng đã phối hợp vận chuyển hai thi thể về khu vực chuyên dụng.
Để tiến hành xét nghiệm nhận dạng danh tính hai nạn nhân. Hiện tại lực lượng chức năng.
Vẫn đang tìm kiếm 7 nạn nhân còn đang mất tích. Trước đó, vụ va chạm đã xảy ra giữa tàu hàng.
Pacific 01 của Công ty Cổ phần Vận tải và Thương mại Quốc tế với tàu cá NA 95899 TS.
Trên vùng biển phía nam đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng.